Căn cứ vào những chuyển biến tích cực của dịch COVID-19 tại Hà Giang.
Chủ tịch ubnd tỉnh Hà Giang đã ban hành công điện chỉ đạo triển khai các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, việc phong tỏa thị trấn Đồng Văn và thôn Tà Kha thuộc thị trấn Phố Bảng, huyện Đồng Văn đã được dỡ bỏ.
Các địa phương này phải tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó vào ngày 22 tháng 4, huyện Đồng Văn đã phong tỏa thị trấn Đồng Văn và phong tỏa thôn Tả Kha thuộc thị trấn Phó Bảng, huyện Đồng Văn.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Như vậy hiện tại tỉnh Hà Giang vẫn đang phong tỏa thôn Pín Tủng thuộc xã Phố Là, huyện Đồng Văn.
Cách ly phòng khám đa khoa Phố Bảng và Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Trạm y tế xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên cũng đang được cách ly.
Trước đó vào ngày 16 tháng 4 tại tỉnh Hà Giang ghi nhận thêm trường hợp đầu tiên dương tính với virus SARS-CoV-2.
Đó là bệnh nhân số 268 sinh năm 2004, người dân tộc Mông, thường trú ở thôn Pín Tủng, xã Phố Là, huyện Đồng Văn.
Hiện tại bệnh nhân đang được theo dõi điều trị tại khu cách ly của Bệnh viện Đa khoa huyện Đồng Văn.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Nhiều cá nhân chủ tài khoản mạng xã hội Facebook và Zalo đã cố tình đưa những thông tin sai sự thật, giật gân.
Chưa được kiểm chứng nhằm câu like trên các trang mạng xã hội.
Hành vi này không chỉ làm nhiễu loạn thông tin, tạo tâm lý hoang mang, lo lắng trong nhân dân.
Mà còn gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh.
Trước tình hình đó, các đơn vị chức năng công an tỉnh đã triển khai nhiều biện pháp xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Hai đối tượng Hoàng Văn Thuần và Phạm Trung Thành cùng chú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Vừa bị công an tỉnh Yên Bái ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính mỗi người 12,5 triệu đồng.
Về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật lên mạng xã hội.
Trước đó, Hoàng Văn Thuần và Phạm Trung Thành đã đăng tải thông tin sai sự thật.
Về một biên bản giám sát xác minh dịch tễ dịch bệnh covid mười chín.
Của Trung tâm Y tế huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái trên trang Facebook cá nhân.
Những thông tin không chính xác trên đã gây hoang mang cho người dân trên địa bàn. Tôi cũng chỉ vì thấy có cái thông tin như.
Cứ nghĩ là cái người này là nó cũng ở gần nhà tôi thì tôi vội vàng đăng lên, không xem xét kỹ, vội vàng đăng lên để cho tất cả con em và các cháu ở cận của cái gia đình nhà này tránh. Thế nhưng mà không may là không xem xét kỹ cho nên nó mới là thành hóa ra thành sai sự thật.
Qua đây cũng là một bài học rút kinh nghiệm cho tất cả những người đi chơi Facebook.
Hoặc là những người mà đăng tin lên xã hội thì cũng nên xem xét kỹ để tránh xa những cái sai trái.
Đây chỉ là hai trong số hàng chục trường hợp vi phạm bị cơ quan chức năng triệu tập xử phạt trong thời gian qua.
Theo thống kê, từ khi xuất hiện dịch bệnh COVID-19 đến nay, các đơn vị nghiệp vụ công an toàn tỉnh.
Đã tiến hành xác minh, làm rõ, gọi hỏi gian đe, cảnh cáo 22 trường hợp.
Lập biên bản xử phạt hành chính 7 đối tượng về hành vi tung tin thất thiệt.
Và đăng tải thông tin sai sự thật về dịch bệnh COVID-19 với số tiền 75 triệu đồng.
Công an thành phố đã ngay lập tức đã triển khai các biện pháp cử anh em trinh sát.
Tiến hành xác minh, rà soát và thu thập thông tin tài liệu về những hành vi của các đối tượng.
Và tiến hành lập biên bản vi phạm, xử lý vi phạm hành chính đối với các đối tượng này. Bà con nhân dân và những người hay tham.
Đồng mạng thì hết sức chú ý sàng lọc thông tin, không chia sẻ những thông tin không đúng sự thật, chưa được các cơ quan chức năng kiểm chứng. Điều đáng nói, thông tin sai lệch về dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh những thông tin chưa được kiểm chứng.
Thì một số chủ tài khoản còn cố tình bịa đặt thông tin nhằm câu like, câu view, tăng tương tác.
Việc đăng tải những thông tin sai sự thật cùng với không ít người vô tư chia sẻ.
Khiến người dân không thể phân biệt được đâu là tin thật, đâu là tin giả.
Không những gây ảnh hưởng xấu đến dư luận mà còn làm nhiễu loạn thông tin.
Ảnh hưởng trực tiếp đến công tác phòng chống dịch bệnh và công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lãnh đạo Công an thành phố đã chỉ đạo sát sao lực lượng an ninh.
Phối hợp với các lực lượng khác để theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Trường hợp phát hiện ra các đối tượng vi phạm thì gọi hỏi, đấu tranh, làm rõ.
Đồng thời giải quyết xử lý đúng theo quy định.
Thời điểm này, cả nước đang nỗ lực để cùng chiến thắng đại dịch.
Do đó, ngoài việc tuân thủ theo chỉ đạo của chính phủ, khuyến cáo của Bộ Y tế.
Cũng như chỉ đạo của địa phương về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Mỗi cá nhân cần hết sức bình tĩnh, sáng suốt khi tiếp nhận và xử lý thông tin.
Nhất là những thông tin trên mạng xã hội.
Đồng thời cần theo dõi sát thông tin chính thống về tình hình dịch bệnh.
Không nên chia sẻ những thông tin chưa xác thực.
Tránh gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch bệnh.
Xin được tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, lợi dụng việc một số trường học, hộ kinh doanh đóng cửa.
Tạm ngừng hoạt động trong thời gian cách ly toàn xã hội để phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nên đã có những sơ hở chủ quan trong quản lý tài sản.
Đối tượng Mạc Hạ Hiên sinh năm 1992, trú tại huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp tài sản.
Đối tượng Hiên khai nhận do nghiện ma túy nên đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Để có tiền mua ma túy và tiêu xài cá nhân.
Đối tượng thường xuyên đi bộ quanh các trường học, hộ kinh doanh.
Đang tạm thời đóng cửa trong thời gian cách ly toàn xã hội.
Sau đó lợi dụng sơ hở trèo vào nhà dùng kéo cậy cửa.
Và tìm nhiều đồ đạc có giá trị để trộm cắp.
Hiền đã thực hiện chót lọt 5 vụ trộm cắp, ước tính tổng giá trị gần 100 triệu đồng.
Tài sản lấy trộm được, Hiên đem bán cho Nguyễn Đình Bình sinh năm 1968.
Trú tại huyện Cao Lộc lấy tiền hoặc đổi ma túy với Bình.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng, thu giữ ba túi ni lông chứa chất bột màu trắng.
Hai bơm kim tiêm và nhiều tăng vật liên quan.
Hiện cơ quan điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và ra quyết định tạm giữ hai đối tượng trên để tiếp tục điều tra và mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang hoàn tất kết luận điều tra để chuyển tới Viện Kiểm sát cung cấp.
Truy tố Lê Xuân Sang, 43 tuổi, trú tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc.
Về tội trộm cắp tài sản.
Vào trưa ngày 12 tháng 3, nạn nhân trú tại xã Bông Trang, huyện Xuyên Mộc.
Phát hiện 7 cây vàng SJC của gia đình bà bị kẻ gian chiếm đoạt.
Tiến hành giả soát các đối tượng nghi vấn, cơ quan công an đã triệu tập Lê Xuân Sang đến làm việc.
Đối tượng Sang sinh sống như vợ chồng với một người phụ nữ.
Là con gái của nạn nhân trong nhiều năm nay nhưng không đăng ký kết hôn.
Qua đấu tranh, Sang khai nhận vào trưa ngày 16 tháng 2 năm 2019.
Lấy trộm 7 cây vàng mang cất giấu.
Khoảng một tháng sau, đối tượng mang số vàng này về dãy của gia đình.
Tại xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân, tỉnh Bình Thuận để trôn để cất giấu.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ số tài sản trên.
Cùng với nhiệm vụ tham gia phòng chống dịch, Công an thành phố Hà Nội đã mở đợt cao điểm.
Tấn công trấn áp tội phạm, tệ nạn xã hội có liên quan đến dịch bệnh covid mười chín.
đợt cao điểm này được triển khai thực hiện từ ngày mười năm tháng bốn đến ngày mười bốn tháng sáu năm hai nghìn hai mươi
Ngay sau khi mở đợt cao điểm công an.
Thuộc các đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội đã liên tiếp đấu tranh và bắt giữ hàng loạt các vụ án đối tượng có liên quan đến dịch bệnh COVID-19.
Trong đó nổi lên có các loại tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản.
Hàng loạt vụ trộm cắp tài sản liên tục được lực lượng công an điều tra khám phá.
Thủ phạm các vụ đột nhập đều là trộm cắp chuyên nghiệp, có nhiều tiền án, tiền sự và có thủ đoạn tinh vi.
Giả làm xe ôm công nghệ, lợi dụng thời điểm rạng sáng.
Các đối tượng này đã thực hiện chót lọt 8 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các khu nhà trọ trên địa bàn thành phố và đã bị công an quận Bắc Tử Liêm, công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Sau 2 năm truy vết những kẻ chuyên đột nhập các cửa hàng, siêu thị, cơ sở cầm đồ.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội cũng vừa bắt giữ hai anh em siêu trộm.
Chuyên phá kết sắt là Đào Đức Thắng, trú tại Thổ Quan, Đống Đa và Đào Đức Tân, trú tại Hàng Bột, Đống Đa, Hà Nội.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận đã thực hiện 16 vụ trộm cắp, lấy được 11 két sắt.
Tài sản trộm được khoảng hơn 800 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều điện thoại di động, máy tính xách tay.
hệ thống cửa thì là cửa cuốn rất mỏng đối tượng lợi dụng một cái này để tiến hành hành vi trộm cắp
Tượng lợi dụng vào cái này để mà tiến hành hành vi trộm cắp. Những công sở, rồi nhà trường, rồi những cửa hàng, cửa hiệu đóng cửa không ai trông.
Thì các đối tượng cũng đã thực hiện những hành vi trộm cắp ban đêm.
Chúng tôi cũng tuần tra kiểm soát và phục kích và giao cho phòng cảnh sát hình sự cũng lập án đấu tranh.
Truy ra là khai thác mở rộng ra là 17, 18 vụ liên quan đến cái trộm cắp.
Công an thành phố Hà Nội cũng nhận định, qua theo dõi, đánh giá, trong giai đoạn thực hiện cách ly xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ và chỉ thị 05 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Tình trạng trộm cắp tài sản vẫn chưa có dấu hiệu chững lại, nhưng tỷ lệ điều tra khám phá án lại tăng cao.
Lực lượng công an tại cơ sở đã chủ động các phương án tuần tra kiểm soát, khép kín địa bàn.
Tăng cường tuyên truyền, giúp người dân nhận diện các thủ đoạn và nâng cao cảnh giác.
Những cái trường hợp trộm cắp thì cũng hay lợi dụng sơ hở của nhân dân trong những cái dịp tập trung vào chống dịch.
Nên công an phường cũng đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự.
Thứ nhất là tuần tra mật phục, hai là cũng tuyên truyền nhắc nhở các hộ dân đề cao cảnh giác trong công tác bảo quản tài sản.
Tình hình tội phạm và tệ nạn xã hội trước, trong và sau thì sẽ có diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy thì chúng tôi đã xây dựng các phương án để.
Triển khai đến các đội nghiệp vụ cũng như công an các phường.
Từ 22 giờ đến 5 giờ sáng thì công an quận tổ chức các tổ tuần tra kiểm soát của các đội nghiệp vụ cũng như công an các phường.
Để khép kín địa bàn, phục vụ cho công tác phòng ngừa cũng như là đấu tranh phòng chống tội phạm xảy ra trên địa bàn.
Từ hôm nay 23 tháng 4, tại Hà Nội, nhiều hàng quán đã được phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên người dân cũng không nên vì thế mà chủ quan.
Đây vẫn là thời điểm nhiều đối tượng lợi dụng để hoạt động phạm tội trộm cắp.
Cướp giật tài sản, cần nâng cao cảnh giác, phát huy tin báo tố giác tội phạm.
Góp phần cùng lực lượng công an bắt giữ, ngăn chặn tội phạm khi chúng chưa kịp gây án.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trương Đình Hoàn sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Cổ Hiền, xã Hiền Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Cao 1m59, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau đuôi lông mày phải.
Đối tượng Hoàng Văn Siêng sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại Vĩnh Điểm, phường Ngọc Hiệp, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Và đối tượng Trần Thị Thu Thảo, sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Phước, xã Vạn Lương, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Có nốt ruồi cách 1 cm dưới mép phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.